Thưa quý vị, chiều ngày hôm qua, hỏa hoạn xảy ra tại một ngôi nhà trong ngõ trên địa bàn phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Phát hiện có người mắc kẹt trong đám cháy, rất nhanh chóng, trưởng công an phường Hoàng Văn Thụ cùng với một nam thanh niên phá mái che, đạp cửa xông vào, giải cứu cháu bé 6 tuổi.
Cháy. Chỉ trong giây lát, khói độc có thể cướp đi sinh mạng quý giá.
Lửa xuất phát từ phòng ngủ, hiện trường nằm sâu trong con ngõ.
Cháu bé 6 tuổi mắc kẹt trong nhà. Tình huống diễn ra rất nhanh và cứu người là quan trọng nhất.
May mắn cho cháu bé khi được thiếu tá Phan Trần Trung và anh Phan Hùng Phát kịp thời leo lên tầng 2, dỡ mái che, phá cửa đưa ra ngoài.
Vết bỏng nhẹ ở tay trái có xá gì khi một mạng sống đã được cứu.
Thêm một lần nữa, sự nhanh trí, gan dạ của người chiến sĩ công an đã mang đến hạnh phúc, bình an cho nhân dân.